Tại Hà Nội, Hội đồng Công tác Quần chúng Trung ương đã tổ chức hội nghị lần thứ 9.
Để nghe báo cáo về tình hình đời sống nhân dân, việc thực hiện mục tiêu phát triển kinh tế xã hội.
và tiếp tục phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng Ban Dân vận Trung ương.
Chủ tịch Hội đồng Công tác Quần chúng Trung ương chủ trì hội nghị, cùng dự có đại diện của Bộ Công an.
Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam, Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam và một số cơ quan ban ngành khác.
Trong 6 tháng đầu năm, tình hình các giai tầng xã hội cơ bản ổn định.
Việc triển khai các chủ trương chính sách của Đảng đã tác động tích cực đến đời sống các tầng lớp nhân dân.
Qua đó tạo sự phấn khởi và củng cố lòng tin của nhân dân đối với Đảng và Nhà nước.
Đồng chí Trương Thị Mai đề nghị các đại biểu tập trung thảo luận.
Phân tích các vấn đề cần tháo gỡ khó khăn cho người dân, người lao động.
Đề xuất các giải pháp cải thiện đời sống và phát triển kinh tế.
Cũng như xác định nhiệm vụ 6 tháng cuối năm trong tình hình dịch bệnh đang diễn biến phức tạp.